Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã tiếp nguyên Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Anders Johnson.
Tại buổi tiếp, đồng chí Tòng Thị Phóng gửi lời cảm ơn tới nguyên Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới.
Ông Ander Johnson đã ủng hộ việc IPU hỗ trợ kỹ thuật đối với Quốc hội Việt Nam khi sửa đổi hiến pháp năm một nghìn chín.
Ủng hộ Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức một số hội nghị chuyên đề của IPU năm 2006.
Đặc biệt là tổ chức Đại hội đồng IPU 132.
Đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, với gần 40 năm là thành viên của IPU.
Quốc hội Việt Nam xác định việc tham dự các hoạt động IPU là một nhiệm vụ quan trọng trong các hoạt động ngoại giao nghị viện đa phương.
Nhằm thúc đẩy và bảo vệ các lợi ích của Việt Nam, thể hiện quan điểm quốc gia về các mối quan tâm chung trên toàn cầu.
Góp phần nâng cao vị thế của Quốc hội Việt Nam nói riêng và Việt Nam nói chung trên trường quốc tế.